Trồng điên điển. Mọi năm, ít người trồng nên lợi nhuận rất cao. Năm nay giá rẻ hơn, cũng khoảng 20 đến 30 ngàn một ký. Nhưng tính ra cũng còn lời hơn so với trồng lúa. Trồng điên điển đang là một nghề thịnh hành. Trồng điên điển ít tốn công chăm sóc hay phân bón.
Người nông dân nơi đây thường tận dụng bãi bồi ven kinh rạch để mà gieo hạt.
Từ lúc gieo hạt đến khi thu hoạch chỉ hơn 4 tháng, nhất là không sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Nên có thể gọi điên điển là rau sạch, loại thực phẩm rất được ưa chuộng hiện nay.
Đầu tiên thì mình lấy cái trái này về làm giống nè.
Hai loại trái, trái này trái còn tươi xanh thì ít.
Như trái già này dẻo giải là nhanh lên, phát triển nhanh.
Còn cái này nó yếu lên, một số ít thôi.
Người cũng vài trăm mét vuông, còn người nào có nhiều thì 1.000 mét vuông dữ lắm rồi đó.
Trồng để thu hoạch.
Coi như là trồng cung ứng thị trường thì hiện nay thị trường bông điển này coi như là hiếm rồi.
Lúc rộ là lúc cỡ khoảng tháng 8, tháng 8 tháng 9 là rộ, còn bây giờ đang nó sắp tàn, thành thử nó hiếm.
Là một loài bông mộc mạc, đơn sơ và thuần khiết như bao loài bông khác. Nhưng bông điên điển có một ý nghĩa vô cùng thâm thúy. Nó vừa là hoa, vừa là thức ăn, mà chỉ một lần nếm qua, chắc không bao giờ quên với người xứ khác.

Trở thành một món ăn đặc sản dân dã rồi.
Kỳ diệu làm sao?
Người miền Tây thật vô cùng sáng tạo.
Chỉ với một loại bông.
Mà có thể cho ra đời.
Vô vàn món ngon độc đáo khác nhau.
Nào là gỏi chua bông điên điển.
Điên điển xào tép.
Điên điển nấu canh chua.
Lại còn thêm món bánh xèo bông điên điển.
Thật là độc đáo nữa.
Bột là nguyên liệu quan trọng nhất.
Để tạo nên độ ngon của bánh xèo.
Nhưng bánh xèo sẽ càng ngon hơn.
Với nhân điên điển xào tép.
Và thịt bằm.
Vị ngon, ngọt, thơm, béo của bánh xèo.
Hòa quyện với vị đặc trưng của bông điên điển.
Tạo nên một vị bánh xèo lạ lẫm.
Và ngon vô cùng.
Thật khó có thể nhớ hết tên.
Những món cao lương mỹ vị.
Mà mấy chị kể tên.
Điên điển xào chả cá.
Điên điển trộn cua.
Gỏi rau câu điên điển.
Bánh khọt điên điển.
Chưa thể nhớ hết tên.
Nhưng nghe qua đã thấy bụng đói cồn cào cả rồi.
Mọi thứ đã sẵn sàng cho bữa tiệc hôm nay.
Rau vườn nhà.
Bông điên điển.
Ngó sen ngoài đồng.
Chỉ bao nhiêu thôi.
Cây nhà lá vườn mà thành tiệc.
Bữa tiệc mà điên điển là chủ lực.
Không bao giờ quên.
Với những người làm phim chúng tôi.
Thêm chút rượu đế đưa cay.
Càng làm tiệc điên điển thêm phần xôm tụ.
Người miền Tây là vậy đó.
Có thêm chút vị cay cay.
Càng làm món ngon thêm bội phần.
Tình bằng hữu.
Phần đầm ấm.
Và khắng khích.
Người miền Tây luôn trọng tình.
Thương lắm cái thật thà.
Mà phóng khoáng.
Cái nhiệt tình.
Nhưng rất đổi hiền hòa.
Đó chính là cái cốt cách.
Cái hồn của văn minh miệt vườn vậy.
Một mùa nước lại về.
Một mùa bông điên điển lại ra.
một mùa nước lại về
Những ghe điên điển.
Rồi sẽ từ quê lên phố.
Lên với những cao sang.
Nơi phố thị.
Mà người ta hay ví von.
Đặc sản miệt vườn.
Nhưng cái hồn quê.
Cái tình người xa quê.
Sẽ mãi mãi in bóng tâm trí.
Bao người khôn nguôi.
Ăn bông điên điển.
Nghiêng mình nhớ quê.
chơi xe miếng